Ngày 9 tháng 10, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam cho biết, trong 9 tháng qua nhờ có chính sách phát triển hợp lý.
Và làm tốt công tác bảo tồn, phát huy giá trị di sản mà các điểm du lịch trên địa bàn tỉnh luôn thu hút rất đông du khách.
Đến nay, tổng doanh thu từ các hoạt động du lịch của Quảng Nam đạt hơn 4.400 tỷ đồng, tăng gần 18% so với cùng kỳ năm trước.
Theo thống kê từ các địa phương, tổng lượt khách lưu trú trên địa bàn tỉnh Quảng Nam trong 9 tháng là gần 3.000 lượt.
Tăng 7% so với cùng kỳ năm ngoái. Thu nhập xã hội từ du lịch ước đạt 10.340 tỷ đồng.
Những năm gần đây, tỉnh Quảng Nam đã và đang đẩy mạnh phát triển du lịch để trở thành một trong những điểm đến thú vị của Việt Nam.
Cụ thể năm 2018, Quảng Nam đã đưa vào nhiều sản phẩm du lịch mới để phục vụ như show diễn ký ức Hội An.
Khai trương công viên văn hóa chủ đề ấn tượng Hội An, khu nghỉ dưỡng và vui chơi Nam Hội An.
Và đã giành nhiều giải thưởng du lịch do các tổ chức, tạp chí, trang mạng uy tín bình chọn.